Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế vừa tổ chức hội nghị cán bộ chủ chốt toàn tỉnh để quán triệt và triển khai các chỉ thị, quy định, quyết định mới của Trung ương về công tác cán bộ và lấy ý kiến kiện toàn nhân sự nhiệm kỳ.
2015-2020. Tại hội nghị, các đại biểu đang nghe lãnh đạo Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế quán triệt nội dung kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại các buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và Đại học Huế.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Thừa Thiên Huế cần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải thiện các chỉ số còn thấp, lãnh đạo tỉnh phải thường xuyên đối thoại với các doanh nghiệp, kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết khó khăn, vướng mắc, liên kết chặt chẽ với Đại học Huế, Bệnh viện Trung ương Huế, chính quyền các cấp và các doanh nghiệp để phối hợp thực hiện đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, ứng dụng công nghệ, khoa học kỹ thuật.